Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn đang tiếp tục hoàn thiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Một điều chắc chắn là khối lượng kiến thức sẽ được lược bớt, hoạt động thực hành trải nghiệm sẽ tăng lên.
Nhưng điều này đồng nghĩa với việc Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức trong việc triển khai.
Theo giáo sư Nguyễn Minh Thuyết, tổng chủ biên của chương trình giáo dục phổ thông mới.
Khối lượng kiến thức trong toàn bộ chương trình sẽ được giảm bớt, giảm tải so với chương trình hiện hành.
Các hoạt động trải nghiệm sáng tạo, nghệ thuật, thể chất sẽ được đầu tư nhiều hơn. Từ lớp 1 lên là chúng tôi có một cái hoạt động giáo dục gọi là hoạt động trải nghiệm sáng tạo. Đó là cái hoạt động mà đưa học sinh vào đời sống và thực tiễn và cũng tạo điều kiện để các em tham gia những cái hoạt động phục vụ cộng đồng, những hoạt động từ thiện.
Nhưng câu hỏi đặt ra là liệu cơ sở vật chất, điều kiện dạy học ở Việt Nam hiện nay có đáp ứng được hay không?
Với cách thiết kế chương trình linh hoạt và có độ mở.
Giáo viên sẽ phải rất chủ động trong việc thiết kế bài giảng và hình thức truyền tải thông tin kiến thức đến cho các em học sinh.
Chúng ta quen với việc là trẻ ngồi đó và cô giáo đứng ở trước cô giảng.
Thế thì bây giờ nếu như chúng ta thay đổi để trẻ vận động nhiều hơn.
Bởi vì chỉ có vận động nhiều hơn thì trẻ mới tăng cường kỹ năng thôi.
Thì lúc đấy các cô sẽ lấy kỹ năng ở đâu ra để điều khiển các cháu hoạt động?
Đặc biệt là khi đã quen với việc chúng ta sẽ giảng.
Khi tất cả trẻ con hướng về phía cô và lắng nghe cô. Nhưng bây giờ khi trẻ.
Hoạt động thì trẻ sẽ không hướng về phía cô nữa và chúng sẽ chăm chú vào những hoạt động đó.
Thì làm thế nào để lôi kéo được sự chú ý của trẻ về phía mình để hướng một cái hoạt động khác.
Thì đấy lại là một những kỹ năng khác.
Và rõ ràng cái điều này sẽ khiến các cô giáo cảm thấy rất là lo ngại.
Còn một yếu tố quan trọng nữa ảnh hưởng đến việc triển khai chương trình mới là việc thiết kế lớp học.
Với những lớp học có quy mô 50 đến 70 học sinh như ở Hà Nội hiện nay.
Thật khó để có thể thiết kế các hoạt động tương tác giữa các học sinh với nhau.
Cái chương trình của chúng ta vẫn nặng về lý thuyết và kiến thức đó.
Đôi khi nó cũng trừu tượng, nó cũng xa rời thực tiễn.
Mà chúng ta hướng tới là thực nghiệp, thực hành.
Thì rõ ràng là học sinh sẽ phải làm thực hành nhiều hơn.
Và như vậy là chúng ta cái thiết bị thực hành kèm theo sẽ rất quan trọng trong cái quá trình đổi mới này.
Giảm kiến thức, tăng trải nghiệm.
Theo nhiều chuyên gia, Bộ Giáo dục vẫn phải lường trước hết những thách thức.
Và khó khăn xung quanh việc đổi mới.
bởi theo lộ trình năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Học sinh các lớp đầu cấp sẽ bắt đầu học theo chương trình sách giáo khoa mới.
Rõ ràng thời gian còn lại không nhiều.